Tinh thần, ép Quảng và gia đình phải đền bù 25 triệu đồng tiền bồi thường danh dự nhân phẩm cho gia đình Thoại. Sau khi chấp thuận đền bù, Quảng đã đến cơ quan công an huyện Quỳnh Nhai trình báo sự việc.